Cần thúc đẩy quá trình sản xuất tôm ở tỉnh Bạc Liêu theo hướng công nghiệp hiện đại và toàn diện về mọi mặt.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Bạc Liêu năm 2018.
Diễn ra vào sáng nay với chủ đề Khơi dậy tiềm năng, phát triển bền vững.
Hiện nay sản lượng tôm nuôi ở Bạc Liêu khoảng 116.000 tấn, chiếm 16,8% sản lượng tôm nuôi cả nước.
Mang lại kim ngạch xuất khẩu khoảng 527 triệu đô la Mỹ, chiếm 13,7% giá trị xuất khẩu ngành tôm cả nước.
Thủ tướng cho rằng hội nghị đã khơi dậy tiềm năng phát triển mạnh mẽ của tỉnh nhà.
Song nhìn vào những điểm còn tồn tại của địa phương, Thủ tướng đánh giá Bạc Liêu vẫn còn là tỉnh nghèo.
Thuộc diện nhóm cuối của đồng bằng sông Cửu Long.
Bạc Liêu cần tập trung vào lúa gạo chất lượng cao, nuôi trồng đánh bắt hải sản, trọng tâm là nuôi tôm công nghệ cao.